Một vụ xả súng vừa xảy ra vào tối ngày 23 tháng 12 theo giờ Việt Nam tại một quận ở trung tâm thủ đô Paris của Pháp.
Cảnh sát sở tại cho biết đã có ít nhất 3 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương trong vụ tấn công này.
Vụ nổ súng diễn ra trên một con đường thuộc quận 10, trung tâm thủ đô nước Pháp.
Văn phòng công tố Paris cho biết một người đàn ông 69 tuổi đã bị bắt sau vụ nổ súng.
Trong khi đó, hai trong số những người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch.
Động cơ gây án đang được điều tra làm rõ.